Thưa quý vị, hôm nay hơn 16.000 thí sinh trong cả nước đã đến làm thủ tục nghe phổ biến quy chế thi đánh giá năng lực vào các trường công an nhân dân.
Đến thời điểm này, các trường, học viện Công an Nhân dân cũng đã hoàn tất những khâu cuối cùng từ cơ sở vật chất đến vấn đề bảo đảm an ninh an toàn cho kỳ thi này, ghi nhận của phóng viên INTV.
Đúng 2 giờ chiều, gần 2.000 thí sinh có mặt tại điểm thi Học viện An ninh Nhân dân để làm thủ tục và nghe phổ biến quy chế thi.
Điểm mới năm nay, thí sinh sẽ không được mang vào phòng thi các thiết bị ghi âm ghi hình dù chỉ có chức năng ghi thông tin, không thể nghe, xem hay truyền tín hiệu.

Kỳ thi đánh giá năng lực của Bộ Công an năm 2023 được tổ chức tại 28 điểm thi trên toàn quốc.
Riêng về vấn đề an ninh an toàn, mỗi điểm thi sẽ bố trí phòng thi không quá 24 thí sinh.
Ngắt toàn bộ hệ thống wifi khu vực.
Và đặc biệt chú trọng việc tập huấn cán bộ coi thi. Số lượng thí sinh dự thi năm nay là của tập vào Học viện An ninh là 1.928 thí sinh, và một số lượng rất đông. Và đây là một kỳ thi hết sức quan trọng đối với thí sinh, cho nên là cái tính cạnh tranh rất là cao. Đây là kỳ thi đồng thời là kỳ thi 2 trong 1, vừa thi để tuyển chọn các em vào đào tạo, nhưng cái kỳ thi này cũng là tuyển chọn các em vào ngành công an, cho nên là cái yêu cầu, cái tính cạnh tranh nó đặt ra rất là cao, đòi hỏi mỗi thí sinh.
Năm nay, số lượng thí sinh đăng ký tham dự kỳ thi đánh giá năng lực vào các trường công an tăng gấp đôi so với năm ngoái.
Điều này cũng đồng nghĩa tính cạnh tranh cao hơn và các trường công an cũng có thêm cơ hội lựa chọn thí sinh có năng lực vào học tập.
Đối với nhà trường thì nhà trường đã chủ động tổ chức công tác tập huấn, công tác coi thi.
Tất cả cán bộ coi thi đã được tập huấn về công tác quy chế cũng như phòng ngừa các tình huống vi phạm của thí sinh.
Năm nay nhà trường đã chủ động phối hợp với đơn vị nghiệp vụ Công an Hà Nội để trực tiếp tổ chức tập huấn.
Đồng thời giới thiệu những thiết bị mang trực tiếp giới thiệu những thiết bị mới đang được bán trên mạng xã hội để các cán bộ có thể chủ động phát hiện được.
Đồng thời, nhà trường cũng chủ động theo phương án đó chính là công tác tuyên truyền, giáo dục cho các thí sinh.
Như chiều ngày hôm nay thì nhà trường đã chủ động trong công tác tập huấn thí sinh.
Những quy định như vậy sẽ được hướng tới là nhắc nhở thí sinh và chủ động trong công tác phòng ngừa.
Sáng mai, mùng 3 tháng 7.
Các thí sinh chính thức bước vào kỳ thi đánh giá năng lực.
Bài thi được chia làm hai phần trắc nghiệm và tự luận.
Trong đó có 3 nhóm kiến thức: tự nhiên, xã hội và ngoại ngữ.
thời gian làm bài một trăm tám mươi phút